Các chuyên gia kinh tế nhận định, quá trình số hóa của các doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam.
Có thể đóng góp từ 24 đến 30 tỷ đô la Mỹ vào tổng sản phẩm quốc nội GDP trong năm 2024.
Tuy vậy, ngay từ giai đoạn đầu thực hiện việc chuyển đổi số.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ.
Đang phải đối mặt với những rào cản trong quá trình chuyển đổi số.
Như thiếu tầm nhìn tư duy về chuyển đổi số, những thách thức trong văn hóa công ty.
Sự thiếu hụt các công nghệ thiết yếu và thiếu hiểu biết sâu sắc về khách hàng cũng như dữ liệu hoạt động.
Công ty mình cũng là công ty nhỏ nên là cũng không có điều kiện để có thể xuất khẩu đi.
À, cũng có thể đi là đi công tác nước ngoài rồi để tham gia các cái triển lãm lớn đó.
Thì bên mình đó tham gia cái sàn thương mại điện tử này thì là có cái lớn nhất.
Đó là về tiết kiệm được rất nhiều về các cái chi phí về marketing.
Cũng không có tiền để mà trả cho các bên để có marketing.
Đó thì là tiết kiệm về chi phí marketing, chi phí về bán hàng, chi phí về lưu kho, lưu bãi.
Thì đấy là cái lớn nhất.
Và hiện tại thì bên mình vẫn tiếp tục vào 100% doanh số xuất khẩu của bên mình đều qua chuyển đổi số.
Thì đương nhiên về doanh nghiệp nhỏ thì thứ nhất là về phần chi phí là mình phải khó khăn.
Nhưng đã mình tham gia cuộc chơi chuyển đổi số thì mình phải chấp nhận đầu tư nó ban đầu.
Mình tập trung vào ba mảng, đó là về nhân sự thì mình quản lý về có phần mềm nhân sự.
Và về quản lý doanh nghiệp thì mình có phần mềm quản lý kế toán, bán hàng.
Và quản lý sản xuất.
Và hơn nữa, hiện tại mình đang triển khai một hệ thống coi như là truyền thông và internet.
Và tạo app để phục vụ cho bán hàng.
Cái tỷ lệ tăng mình khoảng 20% so với khi mình thực hiện chuyển đổi số.
Tức là cái công việc chuyển đổi số nó phục vụ cho mình có nhiều thời gian.
Và có nhiều cách để mình tiếp cận khách hàng hơn, gia tăng niềm tin khách hàng hơn.
Chuyên gia cho rằng để thực hiện chuyển đổi số hiệu quả.
Doanh nghiệp cần nâng cao trình độ của nhân viên thông qua các chương trình đào tạo.
Thay đổi các quy cách lãnh đạo và quản lý công việc trong nội bộ tổ chức.
Công nghệ, quy trình kinh doanh và con người phải song hành cùng nhau.
Để tạo nên sự đột phá trong kinh doanh và hoàn thành chuyển đổi số hiệu quả. Thưa quý vị.
Hiện nay việc giải quyết các thủ tục đầu tư dự án tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh còn chậm.
Gây khó khăn cho các doanh nghiệp.
Các nhà đầu tư bày tỏ mong muốn Thành phố Hồ Chí Minh có những hướng dẫn cụ thể hơn.
Để hỗ trợ doanh nghiệp thúc đẩy nhanh tiến độ những dự án đang thực hiện.
Dự án này được cấp giấy phép đầu tư tại khu công nghệ cao tp hcm từ năm hai nghìn mười.
với tổng vốn đầu tư nước ngoài là 130 triệu usd, diện tích 12 hectare.
Theo kế hoạch, nơi đây sẽ hình thành mô hình phức hợp không gian làm việc.
Lưu trú, học tập và giải trí của đội ngũ lao động chất lượng cao.
Dự án dự kiến sẽ hoàn thành trong 7 năm.
Tuy nhiên đến nay sau 8 năm, chỉ một phần nhỏ trong dự án được vận hành.
Phần lớn diện tích đất vẫn đang để trống chưa thể xây dựng vì vướng thủ tục.
Chậm trễ về phê duyệt những cái thủ tục về hành chính và những cái điều chỉnh cần thiết.
Đôi khi chúng tôi cũng không biết gọi là phải xoay sở và xử lý những cái thủ tục nó đang vướng mắc như thế nào.
Và cũng hầu hết là cũng rất là không có một cơ quan hay là một đơn vị cho chúng tôi biết được thời gian để xử lý khi nào xong.
Và cái hỗ trợ đối với nhà đầu tư giải quyết những vấn đề đó như thế nào.
Một số nhà đầu tư.
Cũng bày tỏ việc đang nghiên cứu xin cấp phép đầu tư vào đây.
Nhưng lo ngại khâu làm các thủ tục hành chính bị chậm nên còn dè dặt trong quyết định rót vốn.
Chia sẻ với những vướng mắt của doanh nghiệp.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm thừa nhận.
Việc giải quyết các thủ tục đầu tư trong thời gian qua đôi khi còn chậm.
Thời gian tới, lãnh đạo thành phố cam kết tập trung hơn nữa để tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Cụ thể là cập nhật quy hoạch nhanh chóng hơn.
Từ đó gắn trách nhiệm của các sở ngành để giải quyết các thủ tục đầu tư được nhanh hơn.
Ông Mãi cũng bày tỏ mong muốn các nhà đầu tư phối hợp chặt chẽ với chính quyền thành phố.
Để giải quyết các điểm nghẽn về các thủ tục đầu tư trong các dự án được nhanh hơn.
Ở đây chúng tôi muốn nói rằng là nó có rất nhiều cái vướng mắc cụ thể.
Trách nhiệm thuộc về là Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Thủ Đức, các cơ quan ban ngành và của ban quản lý khu công nghệ cao.
Thì chúng tôi nói ra đây như là.
Một cái sự cam kết với các nhà đầu tư, với cộng đồng doanh nghiệp.
Và chúng ta cùng với nhau nỗ lực, phối hợp với nhau để tháo.
Để thời gian sắp tới cho nó tốt hơn.
Sắp tới thì chúng tôi sẽ quyết liệt triển khai cơ chế một cửa liên thông.
Thì theo cái cơ chế một cửa liên thông này đó.
Thì ban quản lý với vai trò là cơ quan quản lý nhà nước.
Sẽ là đơn vị đầu mối tiếp nhận hồ sơ.
Đối với tất cả mọi thủ tục hành chính của nhà đầu tư.
Trên địa bàn khu.

Với thành phố Thủ Đức.
Với các sở ngành có liên quan.
Để phối hợp giải quyết các cái thủ tục hành chánh này đảm bảo thời hạn.
Theo ban quản lý khu công nghệ cao.
Hiện tại các doanh nghiệp khi muốn đầu tư vào khu.
Phải làm các thủ tục ở các sở ngành.
Thời gian trung bình để hoàn thiện cũng phải kéo dài 2 năm.
Sắp tới đây.
Khi khu công nghệ cao thực hiện một cửa liên thông.
Thời gian có thể rút ngắn xuống chỉ còn 6 tháng.
Được biết, khu công nghệ cao tp hcm được thành lập năm 2002.
Cách đây đúng 20 năm.
Với sứ mạng là xây dựng nền móng công nghiệp.
Công nghệ cao cho tp hcm nói riêng và cả nước nói chung.
Và tầm nhìn trở thành tiểu khu đô thị khoa học và công nghệ.
Đến nay, khu công nghệ cao đã cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Cho 163 dự án.
Với tổng vốn đầu tư đạt gần 12,1 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó có nhiều dự án của các tập đoàn công ty công nghệ cao.
Như Intel Hoa Kỳ, Samsung Hàn Quốc, TTI Đức, NTT Nhật Bản.
Các doanh nghiệp không chỉ hoạt động hiệu quả mà còn liên tục tăng vốn.
Đầu tư mở rộng sản xuất tại khu công nghệ cao.
Đóng góp quan trọng vào kim ngạch xuất nhập khẩu của thành phố.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Tuấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.